Ngày 20 tháng 5, theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, từ năm 2023 đến hết tháng 4 năm 2024.
Thống kê có hàng chục trẻ em được quỹ bảo hiểm y tế chi trả chi phí khám chữa bệnh từ 2,5 tới 4,5 tỷ đồng.
Người tham gia bảo hiểm xã hội được quỹ thanh toán số tiền khám chữa bệnh không giới hạn theo phạm vi.
Mức hưởng có thể lên tới hàng tỷ đồng trên một năm.
Ngoài ra, họ còn nhận được đầy đủ các chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế theo quy định.
Không bị giới hạn về tuổi tác, số ngày điều trị và tổng chi phí.
Cụ thể, các bệnh nhân được chi trả bảo hiểm y tế cao.
Người bệnh được quỹ bảo hiểm y tế chi trả cao nhất là hơn 4,465 tỷ đồng, sinh năm 2019.
Trú tại phường An Lưu, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, mắc bệnh tăng huyết áp, đái tháo đường và suy thận.
Trường hợp thứ hai nhận 4,372 tỷ đồng, sinh năm 2015.
Trú tại phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình, thiếu yếu tố 8 di truyền.
Trường hợp thứ ba nhận 3,687 tỷ đồng, sinh năm 2018, trú tại xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, mắc bệnh tích lũy glycogen.
Trường hợp thứ tư nhận hơn 3,684 tỷ đồng, sinh năm 2018, trú tại phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Mắc hội chứng loạn sản tủy xương, bệnh bạch cầu cấp, loại tế bào không xác định.
Trường hợp thứ năm nhận hơn 3,635 tỷ đồng, sinh năm 2019, trú tại xã Ngọc Lũ, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam, mắc bệnh tích lũy glycogen.
Trường hợp thứ sáu, nhận hơn 3,198 tỷ đồng, sinh năm 2021, trú tại xã Phú Phương, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội, mắc bệnh tích lũy glycogen.
Trường hợp thứ bảy nhận hơn 3,65 tỷ đồng, sinh năm 2020, trú tại phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp hcm.
Mắc bệnh tích lũy glycogen.
Trường hợp thứ 8 nhận hơn 3,021 tỷ đồng, sinh năm 2021, trú tại xã Đồng Cương, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc, mắc bệnh tích lũy glycogen.
Trường hợp thứ 9 nhận hơn 2,676 tỷ đồng, sinh năm 2020, trú tại xã Yên Bằng, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định, mắc bệnh tích lũy glycogen.
Trường hợp thứ 10 nhận hơn 2,534 tỷ đồng, sinh năm 2022, trú tại phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên.
Tỉnh Vĩnh Phúc, mắc bệnh tích lũy glycogen.
Hiện nay, quỹ bảo hiểm y tế thực hiện chi trả điều trị cho tất cả các bệnh hiểm nghèo như bệnh tim mạch, ung thư và bệnh hiếm.
Đây là các nhóm bệnh sẽ phải điều trị dài ngày hoặc suốt đời, có chi phí chữa trị lớn.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, đến nay đã có rất nhiều trường hợp người dân mang bảo hiểm y tế đi khám chữa bệnh, được sử dụng dịch vụ kỹ thuật cao.
Chi phí lớn được quỹ chi trả lên tới hàng tỷ đồng.
Luật bảo hiểm y tế quy định tất cả người dân đều quyền tham gia bảo hiểm y tế và có phạm vi hưởng bảo hiểm y tế như nhau.
Người tham gia bảo hiểm y tế được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán số tiền khám chữa bệnh không giới hạn theo phạm vi.
Mức hưởng có thể lên tới hàng tỷ đồng trên một năm.
Ngoài ra, người bệnh được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán đầy đủ các chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế theo quy định.
Không bị giới hạn về tuổi tác, số ngày điều trị và tổng chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, trong vài năm trở lại đây, mỗi năm.
Quỹ bảo hiểm y tế thực hiện chi trả với số tiền hơn 100.000 tỷ đồng cho việc khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Nhờ đó, người dân được giảm đáng kể các khoản chi phí dành cho y tế, đặc biệt với những người mắc bệnh nặng, mãn tính.
Khi được quỹ bảo hiểm y tế chi trả tiền khám chữa bệnh đã có thêm động lực vượt qua khó khăn ở bệnh tật.
Cùng với đó, quyền lợi hưởng bảo hiểm y tế của người tham gia ngày càng được mở rộng ở cả phạm vi và mức hưởng bảo hiểm y tế.
Chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cũng ngày càng cải thiện.
Người dân được tiếp cận nhiều dịch vụ y tế hiện đại, hiệu quả cao.
Hiện nay, danh mục thuốc được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của người có thẻ bảo hiểm y tế.
Với hơn 1 hoạt chất, sinh phẩm tân dược và hàng trăm thuốc đông y, thuốc từ dược liệu.
Trong đó có nhiều thuốc điều trị ung thư.
Thuốc điều trị bệnh hiếm, thuốc điều trị bệnh máu không đông, thuốc tim mạch đa dạng.
Người bệnh được chỉ định sử dụng dài ngày, có thuốc dùng suốt đời trong quá trình điều trị bệnh.
Ngoài các chi phí về thuốc, người tham gia bảo hiểm y tế còn được quỹ bảo hiểm y tế.
Chi trả các chi phí dịch vụ kỹ thuật, vật tư y tế.
Trong đó có các phẫu thuật, thủ thuật cao, chi phí lớn như phẫu thuật bằng robot, phẫu thuật thay khớp.
Thay đái đệm cột sống, đặt máy tạo nhịp tim.
Đáng chú ý, một số loại vật tư y tế được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán có giá trị lên đến hàng trăm triệu đồng.
Khi tham gia bảo hiểm y tế, người tham gia sẽ được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán đầy đủ các chi phí khám chữa bệnh.
Theo bảo hiểm y tế, không giới hạn về độ tuổi, số ngày điều trị cũng như chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Riêng đối với chi phí nằm giường điều trị nội trú, quỹ bảo hiểm y tế sẽ thanh toán căn cứ vào hành bệnh viện.
Và loại rừng điều trị đã sử dụng.
Mức chi phí bình quân ngày dừng điều trị quỹ bảo hiểm y tế đang thanh toán trung bình mỗi một đợt điều trị khoảng 6 ngày.
Với số tiền giường trung bình mỗi đợt điều trị nội trú khoảng 1,2 một ba triệu đồng một lượt.
Đối với các trường hợp phải chăm sóc đặc biệt sẽ được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán lên tới hàng chục triệu đồng trong một đợt điều trị.
Thậm chí có một số trường hợp tiền dương sẽ được thanh toán lên tới hàng trăm triệu đồng.
Hiện nay, quỹ bảo hiểm y tế thực hiện chi trả chi phí điều trị cho tất cả các bệnh hiểm nghèo như các nhóm bệnh về tim mạch.
Ung thư và bệnh hiếm, phải điều trị dài ngày hoặc suốt đời, có chi phí điều trị lớn.
Người tham gia bảo hiểm y tế đã được quỹ bảo hiểm y tế chi trả hàng trăm triệu đồng đến hàng tỷ đồng chi phí khám chữa bệnh.
Giúp nhiều gia đình không bị tái nghèo do không phải chi trả các khoản chi phí khổng lồ của việc khám chữa bệnh cho người dân.
Khám chữa bệnh đúng tuyến được thanh toán từ 80 đến một.
Khi người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế đi khám và điều trị đúng tuyến theo quy định và xuất trình đầy đủ thủ tục khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Sẽ được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán từ 80 đến 100% chi phí khám chữa bệnh, tùy thuộc vào đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Những bệnh nhân có mức hưởng bảo hiểm y tế từ 95 hoặc 80% nếu đã tham gia bảo hiểm y tế liên tục từ 5 năm trở lên.
Có số tiền cùng chi trả khi đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đúng tuyến trong năm lớn hơn 6 lần mức lương cơ sở.
Tương đương với 8.940.000 đồng, sẽ được hưởng 100% khi đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong phạm vi hưởng và mức hưởng bảo hiểm y tế ở những lần đi khám chữa bệnh đúng tuyến tiếp theo khi hết năm tài chính.
Luật bảo hiểm y tế quy định chính sách thông tuyến khám chữa bệnh trên toàn quốc trong một số trường hợp sau đây.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, người có thẻ bảo hiểm y tế tự đi khám chữa bệnh, nội trú và ngoại trú không đúng tuyến.
Tại cơ sở y tế tuyến huyện cùng trên địa bàn tỉnh. Từ ngày 1.
Tháng 1 năm 2021, người có thẻ bảo hiểm y tế tự đi khám chữa bệnh đối với các trường hợp điều trị nội trú không đúng tuyến.
Tại cơ sở y tế trên tuyến tỉnh hoặc trên phạm vi toàn quốc. Được quỹ bảo hiểm y tế chi trả phí theo phạm vi quyền lợi mức hưởng như đúng tuyến.
Người có dân tộc thiểu số, người thuộc hộ gia đình nghèo tham gia bảo hiểm y tế đang sinh sống tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, người tham gia bảo hiểm y tế đang sinh sống tại xã đảo, huyện đảo.
Khi tự đi khám chữa bệnh không đúng tuyến sẽ được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán chi phí khám chữa bệnh đối với bệnh viện tuyến huyện.
Điều trị nội trú tới bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương và có mức như khám chữa bệnh đúng quy định. Được thanh toán khi đi khám chữa bệnh không đúng tuyến.
Khi người tham gia bảo hiểm y tế tự đi khám chữa bệnh không đúng tuyến sẽ được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán từ 32 đến 100% chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tính đến hết năm 2021, tỷ lệ người tham gia bảo hiểm y tế tại nước ta đã đạt khoảng 91% dân số.
Hàng năm có hơn 100 triệu lượt người khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế được đảm bảo quyền lợi.
Trong 2 năm, từ năm 2020 đến năm 2021, do tác động của dịch covid mười chín.
Quỹ bảo hiểm y tế cùng với ngân sách nhà nước góp phần không nhỏ trong công tác khắc phục hậu quả và phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục khẳng định vai trò trụ cột của chính sách bảo hiểm y tế trong hệ thống an sinh xã hội của quốc gia.